Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng ngày 25 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế được dự báo có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm sâu.
Dễ dẫn đến nguy cơ hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Vì vậy mà quý vị cần hết sức lưu ý sử dụng điện an toàn, tiết kiệm.
Đặc biệt là vào các giờ cao điểm như trưa và tối.
Vâng, quý vị chú ý sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ nên đặt ở mức từ 26 đến 27 độ trở lên.
Sử dụng kết hợp với quạt, đặc biệt là không nên sử dụng.
Đồng thời nhiều thiết bị điện có công suất lớn.
Tại Bắc Bộ thì ngày hôm nay nền nhiệt sẽ cao ở khoảng tăng từ 2 đến 3 độ.
Tuy nhiên thì thời tiết vẫn khá là dễ chịu.
Đêm có thể có mưa rào và rông rải rác, cục bộ mưa to, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, 3.
Trong mưa rông dự báo sẽ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với Bắc Bộ thì Thanh Hóa và Nghệ An sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng sẽ gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT BCA.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ sau.
Một, nắm chắc tình hình về diễn biến của thiên tai.
Chủ động toàn diện các biện pháp kịp thời ứng phó, không để bị động bất ngờ.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ đảm bảo công tác an ninh trật tự tại cơ sở.
Tập trung cao điểm các kế hoạch công tác, biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng thiên tai, vi phạm pháp luật.
Khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả các đợt mưa lớn, rông lốc, gió giật mạnh vừa qua.
Để sớm ổn định đời sống.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Sẵn sàng trang thiết bị phương tiện đặc chủng chuyên dùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Bảo đảm an toàn về tính mạng sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện tốt công tác hướng dẫn tuyên truyền người dân cách nhận biết kỹ năng ứng phó mưa rông.
Kèm lốc xét, mưa đá, gió giật mạnh để giảm thiểu thiệt hại.
Thông tin kịp thời về tình hình thiên tai và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, kịp thời thông tin, báo cáo về tình hình diễn biến thiệt hại do thiên tai.
Và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân về văn phòng bộ theo quy định.